Người dân quan tâm đến những gì gắn liền với người dạy và người học, nhất là người học ở bậc phổ.
Thông. Và trong chương trình Đường tới tương lai lần này thì chúng tôi sẽ dành thời lượng để đề cập đến những thay đổi đầu tiên khi luật giáo dục phát huy hiệu lực.
Tác động đầu tiên của Luật Giáo dục 2019 là kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Do dịch bệnh Covid-19, lẽ ra kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2020 sẽ diễn ra từ tháng 6, đã lùi đến tháng 8 năm 2020, đổi tên thành kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và những học sinh học hết lớp 12 không tham gia kỳ thi này hoặc có tham gia nhưng không đạt vẫn được cấp giấy chứng nhận hoàn thành chương trình phổ thông.
Ngay trong năm 2020, các chỉ tiêu về phân luồng học sinh sau trung học cơ sở và sau trung học phổ thông cũng đã được quy định rất rõ.
Theo đó, ít nhất là 30% học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở chuyển sang hệ giáo dục nghề nghiệp trình độ.

Học sinh tốt nghiệp trung học phổ thông chuyển sang hệ giáo dục nghề nghiệp trình độ cao đẳng.
Nếu như Luật Giáo dục 2019 miễn học phí đồng loạt cho trẻ em mầm non 5 tuổi.
Ngân sách sẽ phải chi thêm là 1.378 tỷ đồng và thêm 2.143 tỷ đồng nếu mở rộng thêm đối tượng là học sinh trung học cơ sở.
Và nếu làm ngay thì có thể vượt khả năng cân đối ngân sách trong giai đoạn hiện nay.
Bởi vậy nên bắt đầu từ năm học.
2020-2021, ngoài học sinh tiểu học, trẻ mầm non 5 tuổi và học sinh trung học cơ sở sẽ được miễn học phí.
Tuy nhiên, sẽ được thực hiện theo lộ trình.
Nếu học sinh mầm non, tiểu học và trung học cơ sở được miễn học phí.
Thì sinh viên sư phạm lại được hỗ trợ tiền đóng học phí, chi phí sinh hoạt trong toàn khóa học.
Sau 2 năm kể từ khi tốt nghiệp, nếu không công tác trong ngành giáo dục.
Hoặc công tác không đủ thời gian quy định thì phải bồi hoàn khoản kinh phí mà nhà nước đã hỗ trợ.
Có thể nói gây tác động nhiều nhất của Luật Giáo dục 2019 cho đến thời điểm này.
Là quy định nâng trình độ chuẩn được đào tạo của giáo viên mầm non, tiểu học, trung học cơ sở và giảng viên đại học.
Hàng trăm ngàn giáo viên sẽ phải đào tạo lại.
Thực hiện theo luật giáo dục mới, có những giáo viên.
Được nâng chuẩn rất nặng, như giáo viên tiểu học từ chuẩn trung cấp vọt lên thành đại học.
Như vậy, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ phải có lộ trình như thế nào để thực hiện được việc nâng chuẩn này?
Theo Luật Giáo dục 2019, chuẩn trình độ đào tạo của giáo viên mầm non.
Phải nâng từ trung cấp sư phạm lên cao đẳng sư phạm.
Giáo viên tiểu học từ trung cấp sư phạm lên cử nhân thuộc ngành đào tạo giáo viên.
Giáo viên trung học cơ sở từ cao đẳng sư phạm.
Lên cử nhân thuộc ngành đào tạo giáo viên.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo cả nước.
Giáo viên tiểu học có trình độ đại học trở lên chiếm 50.
Và 40,36% tương đương với 159.934 giáo viên cần đào tạo nâng chuẩn.
Giáo viên trung học cơ sở có trình độ từ đại học trở lên chiếm.
và hai mươi năm bốn tương đương với mười năm chín trăm ba mươi bốn giáo viên cần đào tạo nâng trần
Tương đương với 78.974 giáo viên cần đào tạo nâng chuẩn.
Việc nâng chuẩn trình độ đào tạo giáo viên là bước đột phá.
Để đáp ứng yêu cầu đổi mới căn bản toàn diện.
Dù quy định việc thực hiện theo lộ trình để tránh sự xáo trộn.
Nhưng trong thực tế, hàng ngàn giáo viên ở khắp cả nước trong năm qua.
Đã cấp tập tự bỏ tiền túi đi học nâng chuẩn vì sợ mất việc.
Về trường tôi thì.
Đối với cái thông tư liên tịch 21 năm 2000.
Đã ra là quy định về chuẩn nghề nghiệp giáo viên tiểu học.
Về ban lãnh đạo chúng tôi cũng đã tuyên truyền tới tất cả giáo viên.
Khi giáo viên nhận thức được cái việc mà học để nâng chuẩn.
Để đáp ứng được tiêu chuẩn giáo viên tiểu học.
Các đồng chí đấy tùy theo cái.
Đăng ký đi học các lớp đại học.
Để các đồng chí nâng chuẩn là giáo viên tiểu học hạng 2.
Thì trong cái việc các đồng chí đăng ký theo tự nguyện và nhu cầu này.
Thì các đồng chí đi học này thì cũng đã phải đóng những cái kinh phí cho những lớp học đó.
Cũng vì nôn nóng, vì lo sợ không đủ chuẩn sẽ bị sa thải.
Không ít thầy cô giáo đã phải vay mượn tiền.
Đăng ký đi học đại học tại chức.
Đại học từ xa.
Vừa học vừa làm.
Cách làm này vừa ít hiệu quả.
vừa tốn kém về tài chính.
Khiến cho đời sống của một bộ phận giáo viên.
Đã khó lại càng khó khăn hơn.

Chúng tôi đi học thì.
Học phí của chúng tôi đóng là 18 triệu.
Thì trong cái phần kinh tế gia đình thì.
Ngoài cái đồng lương.
Thì chúng tôi cũng không có một cái nguồn thu nhập khác.
Thì đương nhiên chúng tôi phải cân đối.
Chắc chắn cái việc cân đối đấy thì kinh phí cũng rất là khó khăn và hạn hẹp.
Để mà học xong rồi thì.
Để mà được nâng cái mức lương của mình lên thì lại phải thi thăng hạng.
Mà để thăng hạng thì phải đòi hỏi có rất nhiều các chứng chỉ.
ví dụ như là

Chỉ tin học, chứng chỉ tiếng Anh.
Thì chứng chỉ tin học thì nó rất là thiết thực với việc học tập rồi và giảng dạy.
Nhưng chứng chỉ tiếng Anh thì thực ra là đối với những giáo viên bên tổ xã hội như bọn mình.
Và đặc biệt là đối với những cái trường mà ngoại thị, ngoại thành như chúng tớ.
Thì thực ra là cái việc nâng tiếng Anh để đi học nó là một cái khó khăn.
Thế sau đó ra thì cũng không thiết thực trong quá trình giảng dạy.
Thì mà học đó, cái giấy chứng chỉ đó nó chỉ có một cái thời hạn nhất định thôi.
Thì đó là một cái rất là khó khăn đối với giáo viên bọn mình.
Nhiều giáo viên đã tự bỏ tiền túi ra để hoàn thành việc học liên thông ở các cơ sở giáo dục.
Nhưng hiện địa phương vẫn chưa tổ chức thi thăng hạng, nâng ngạch.
Nên dù họ có bằng đại học chính quy cũng vẫn bị xếp lương cao đẳng hay trung cấp.
Việc nâng chuẩn vẫn có ý nghĩa như một cú hích cần thiết.
Để buộc đội ngũ giáo viên phải tự học, tự bồi dưỡng và trưởng thành.
Ngoài cái sự cố gắng nỗ lực của bản thân.
Thì cũng phải học hỏi đồng nghiệp.
Rồi tham dự tất cả các lớp tập huấn chuyên môn nghiệp vụ của ngành tổ chức.
Để từ đó thì cho mình vững vàng hơn trong chuyên môn, đáp ứng được với yêu cầu hiện tại.
Và nếu như mà trong giai đoạn tới này mà theo cái quy định mới của nhà nước.
Thì chúng tôi nếu mà được điều kiện.
Cho phép chúng tôi vẫn tham gia các lớp học đại học.
Để đảm bảo được cái yêu cầu trong giai đoạn mới.
Chúng tôi cũng cố gắng là cân đối cái phần chi phí trong gia đình.
Để tạo điều kiện để cho mình cố gắng phát huy để cập nhật với cái chương trình mới.
Bản thân chúng tôi cũng muốn là mong muốn là tiếp cận.
Để tiếp xúc tốt rồi cập nhật tốt với cái chương trình thay sách giáo khoa.
Chương trình giáo dục phổ thông mới này.
Đây không phải là lần đầu tiên ngành giáo dục thực hiện việc nâng chuẩn.
Cho số lượng lớn.
Giáo viên. Do đó, giáo viên chưa đạt chuẩn cũng không nên quá lo lắng.
Cho việc chạy bằng cấp, cũng không nên mua bằng kẻo tiền mất tật mang.
Việc học tập để nâng chuẩn sẽ được thực hiện theo lộ trình.
Từ nay đến năm hai nghìn.
Giáo viên được hỗ trợ hoàn toàn về kinh phí khi tham gia đào tạo nâng chuẩn.
Thậm chí với những trường hợp đã chủ động việc đào tạo nâng chuẩn cho mình.
Đang theo học các khóa đào tạo.
Địa phương cũng sẽ tính toán.
Để có phương án hỗ trợ phù hợp nhất.
Trước khi thực hiện cái lộ trình đào tạo nâng chuẩn theo quy định Nghị định 71.
Chúng tôi cũng đưa vào trong cái hướng tham mưu.
Sẽ chấp nhận cái việc các giáo viên đã tự đi học như thế này.
Cũng sẽ có những cái phần hỗ trợ một cách phù hợp với các quy định của pháp luật của nhà nước.
Chúng tôi thì mong muốn là hỗ trợ được toàn bộ kể cả quá trình trước đây cho anh em.
Nhưng có khi là.
Cái quy định của nhà nước nó vướng thì có thể là không được thôi.
Chứ còn chúng tôi sẽ hỗ trợ tìm cách về mặt cơ chế đến mức tối đa cho đối với các đồng chí giáo viên này.
Mới đây, ngành giáo dục Hà Nội cũng đã triển khai việc tổng kiểm tra rà soát.
Để xếp lớp đào tạo nâng chuẩn quốc tế cho giáo viên tiếng Anh.
Đã đạt chuẩn theo khung năng lực ngoại ngữ 6 bậc Việt Nam.
Tiến tới các giáo viên này sẽ phải thi nâng bậc.

Là một trong những hệ thống bài kiểm tra về khả năng sử dụng thành thạo tiếng Anh.
Theo bốn kỹ năng nghe, nói, đọc, viết và hiện nay đang được đánh giá uy tín nhất trên thế giới.
Có thể thấy đây sẽ là một thử thách mới cho các giáo viên tiếng Anh, nhất là ở vùng ngoại thành Hà Nội.
Những ngày cuối cùng của năm học 2019-2020, ngoài sự tất bật với việc sổ sách, tổng kết cuối năm.
Cô giáo Xíu còn phải tranh thủ thời gian để luyện thêm các bộ đề IELTS.
Chuẩn bị cho bài kiểm tra, đánh giá trình độ ngoại ngữ.
Mặc dù chỉ là bài thi xếp lớp, nhưng cô giáo vẫn tỏ ra khá lo lắng.
Ngoài cái bộ đề mà chúng tôi đã được thi theo chuẩn Việt Nam ra thì chúng tôi cũng đang rất là mông lung.
Chưa biết là cái hình thức, cái đề thi của IELTS chuẩn quốc tế nó như thế nào.
Cho nên là cái kỹ năng mà nói chung giáo viên gặp phải là ở những cái kỹ năng nghe.
Kỹ năng nghe nói là điểm yếu của.
Nhiều giáo viên ngoại ngữ hiện nay, nhất là giáo viên tại các vùng quê nông thôn.
Điều đó thể hiện rõ trong đợt thi IELTS vừa qua của các giáo viên trường Trung học cơ sở Ngọc Hòa, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Đó là cái kỹ năng giao tiếp của học sinh và kỹ năng nghe.
Đấy là hai cái kỹ năng học sinh ở vùng quê thường yếu hơn so với ở thành phố.
Chính cái yếu của cái gặp khó khăn của học sinh đấy cũng là cái gặp khó khăn của chúng tôi ở vùng quê.
Thì cái kiến thức mà chúng tôi đang sử dụng nó là từ hơn 20 năm.
Và chúng tôi cũng trau dồi thêm.
Thế nhưng mà còn để mà cái trình độ mà để chúng tôi đạt chuẩn thì chúng tôi phải học tập thật nhiều, trao đổi thật nhiều.
Và chúng tôi cũng cần có thêm thật nhiều thời gian từng bước một để chúng tôi đạt chuẩn.
Vận dụng rất nhiều về cái học thuật.
Và nếu mà không làm quen với các cái quy trình của thi IELTS như cái format của IELTS thì các giáo viên rất là gặp khó khăn.
Và cũng thể hiện qua cái đợt thi rà soát vừa rồi là chúng tôi gặp tương đối khó khăn về cái đề thi đó.
Toàn huyện Chương Mỹ.
Có gần 150 giáo viên cấp 1 và cấp 2 tham gia đợt khảo sát trình độ tiếng Anh để xếp lớp đào tạo lần này.
Các lớp đào tạo sẽ được chia làm nhiều đợt.
Mỗi đợt, giáo viên được thực hiện 400 tiết thực học.
Trong đó có 200 tiết học tập trung với giảng viên nước ngoài.
Đề nghị là sở cho vào cái thời gian là nghỉ hè.
Hoặc là sau các cái đợt thi cao điểm.
Thì giáo viên tôi là có thời.
Họ có thời gian hơn để họ ôn tập.
Rất mong các cấp lãnh đạo là sẽ tổ chức cho các cô ở tại địa phương.
Tức là tại địa bàn huyện, trung tâm của huyện để các cô đỡ phải đi lại vất vả và khó khăn sau một cái tuần lao động rất vất vả.
Các cô đã đi làm cả ngày rồi.
Từ năm 2020 2025, bình quân cứ cách một năm, giáo viên Hà Nội sẽ được tham gia đợt bồi dưỡng nâng chuẩn.
Mục tiêu tiến tới năm 2000.
Hà Nội có trên 50.
Giáo viên các cấp có trình độ nghe nói tiếng Anh từ 6.5 IELTS trở lên.
Giáo viên được đào tạo hoàn toàn miễn phí.
Có thể thấy, mục tiêu đề án là tốt đẹp.
Nhưng điều quan trọng vẫn là cách làm cũng như sự nỗ lực chuyển mình của mỗi giáo viên.
Bởi tiếng Anh là kỹ năng cần được rèn luyện hàng ngày.
Chứ không chỉ thông qua những kỳ sát hạch, ôn tập là có thể thay đổi được chất lượng, cách dạy và cách học.
Đã in dấu hàng chục năm nay.
Thưa quý vị, với những cách làm rốt ráo như hiện nay thì có thể 5 năm hay là 10 năm nữa.
Toàn bộ đội ngũ giáo viên đều đáp ứng đủ chuẩn về mặt bằng cấp.
Song đâu là giá trị thật của những tấm bằng này và cũng như là năng lực thật sự của giáo viên?
Có được nâng lên theo những tấm bằng đó hay không thì hoàn toàn lại là một câu chuyện khác.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đường tới tương lai kỳ này cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.